Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm vừa công bố điểm chuẩn vào lớp 10 của 108 trường trung học phổ thông công lập.
Trên địa bàn thành phố năm học 2020-2021. Điểm chuẩn nhiều trường phần lớn đều tăng từ 0,25 đến 3,5 điểm so với năm trước.
Trường Trung học phổ thông Nguyễn Thượng Hiền, quận Tân Bình là trường có điểm chuẩn lớp 10 cao nhất với 41 điểm.
Tăng 3,5 điểm so với năm trước.
Tiếp theo là trung học thực hành thuộc trường Đại học Sư phạm Tp Hcm với 39 điểm, tăng 2,25 điểm.
Trường Trung học phổ thông Gia Định, quận Bình Thạnh là 39 điểm, tăng 3,25 điểm so với năm trước.
Trường Trung học phổ thông Nguyễn Thị Minh Khai, quận 3 là 38,25 điểm.
Một số trường ở khu vực ngoại thành có điểm chuẩn khá thấp như các trường trung học phổ thông Cần Thạnh.
An Nghĩa, huyện Cần Giờ với mức 16 điểm.
Năm nay, tp Hcm có gần 82 thí sinh đăng ký dự thi.
Với chỉ.
Tiêu tuyển hơn 66.000 học sinh, sẽ có khoảng 15.000 thí sinh không đổ vào lớp 10 công lập.
Thời gian nộp hồ sơ nhập học từ ngày 12 đến ngày 22 tháng 8 năm 2020.